Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức 24 giờ mới nhất.
Thưa quý vị, vừa qua trên các trang mạng xã hội xuất hiện đoạn clip bé gái sinh năm 2016.
Bị nữ giáo viên hành hung dã man khiến dư luận hết sức bức xúc.
Liên quan đến vụ việc, tại cơ quan chức năng, nữ giáo viên này đã đưa ra lời khai ban đầu.
Theo đó, Công an huyện Mường La, tỉnh Sơn La thông tin chính thức vụ việc cô giáo mầm non tấn công bé gái sinh năm 2016.
Xảy ra tại tiểu khu 3 thị trấn Ít Ong.
Chiều ngày 14 tháng 5, Công an huyện Mường La cho biết người phụ nữ tấn công cháu bé trong đoạn clip lan truyền trên mạng xã hội.
Là bà Lê Thị Lợi, giáo viên trường mầm non thị trấn Ít Ong.
Theo cơ quan công an, bà Lợi đã có hành vi dùng chân tay và dép tấn công cháu TBT sinh năm 2016.
Trú tại tiểu khu 3 thị trấn Ít Ong.
Bà Lợi khai nhận do mâu thuẫn với gia đình bà NTKL, bà của cháu T.
Nên khi nhìn thấy cháu T đang đi bộ qua trước cửa nhà mình.
Bà Lợi cảm thấy bức xúc và nảy sinh ý định hành hung cháu.
Liên quan đến sự việc trên, ngày 12 tháng 5, Ủy ban Nhân dân huyện Mường La giao phòng Giáo dục và Đào tạo huyện.
Yêu cầu trường mầm non Ít Ong tạm đình chỉ công tác 15 ngày đối với bà Lợi để phục vụ điều tra xác minh.
Thời gian đình chỉ công tác bắt đầu từ ngày 13 tháng 5, khi có kết luận điều tra sẽ xử lý nghiêm theo quy định.
Sáng 14 tháng 5, chị Hà Linh sinh năm 1993, mẹ của bé gái bị nữ giáo viên hàng xóm tấn công.
Cho biết hiện sức khỏe của cháu bé đã ổn định, tuy nhiên khi ngủ vẫn giật mình và nhìn thấy nữ giáo viên hàng xóm vẫn hoảng loạn.
Ngày 13 tháng 5, cháu bé đã được cơ quan công an đưa đi giám định thương tích và đang chờ kết quả.
Chị Linh phỏng đoán nguyên nhân vụ việc có thể là do tính cách của nữ giáo viên hàng xóm.
Vì gia đình không có mâu thuẫn gì lớn với người này, nguyên nhân chính xác vẫn đang chờ kết luận của cơ quan công an.
Trước đó vào ngày 11 tháng 5, mạng xã hội lan truyền thông tin và clip ghi lại cảnh một bé gái sinh năm.
2016, bị nữ giáo viên sống gần nhà tấn công dã man, gây bức xúc cho dư luận.
Theo nội dung bài đăng trên mạng xã hội, sự việc xảy ra vào khoảng 19 h ngày 10 tháng 5.
Tại tiểu khu 3 thị trấn Ít Ong, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Lúc này cháu bé đang chạy ra chơi cùng bạn thì bất ngờ bị người phụ nữ sống gần nhà lôi lại tấn công một cách dã man.
Cùng với đó là những tiếng van xin của cháu bé. Sự việc chỉ kết thúc khi có nhiều người đến can ngăn.
Lãnh đạo công an huyện Mường La cho hay, đơn vị đã tiếp nhận thông tin trên.
Và hiện đang tiến hành xác minh làm rõ, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Đến ngày 12 tháng 5, trường mầm non Ít Ong đã có báo cáo xác minh sự việc với bà Lê Thị Lợi.
Giáo viên của nhà trường đánh cháu bé sinh năm 2016 hàng xóm.
Xác nhận vụ việc cô Lợi đánh cháu bé là đúng sự thật, đồng thời yêu cầu giáo viên này viết báo cáo giải trình về vụ việc.
Bên cạnh đó, nhà trường ra quyết định tạm đình chỉ công tác đối với cô Lợi từ ngày 13 tháng 5 đến ngày 27 tháng 5.
Để phục vụ công tác điều tra. Khi có kết luận của các cơ quan chức năng sẽ tiến hành xử lý theo quy định.
Lãnh đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Mường La cho hay, sự việc xảy ra tại khu vực dân cư nên nguyên nhân phải chờ cơ quan công an điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ việc, đại diện Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Mường La, tỉnh Sơn La bác bỏ thông tin nữ giáo viên từng điều trị tâm thần.
Thông tin về vụ bé gái sinh năm 2016 nghi bị cô giáo LTL hàng xóm của cháu bé tấn công dã man.
Ông Trần Hải Sơn, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thị trấn Ít Ong chia sẻ, gia đình cô L cho rằng giáo viên này từng có thời gian đi điều trị tâm thần.
Theo ông Sơn, việc điều trị ở đây là điều trị bệnh viện tâm thần, còn có phải điều trị bệnh tâm thần hay không thì phía gia đình bà L đã cung cấp hồ sơ để cơ quan công an làm rõ.
Ngày 12 tháng 5, ông Nguyễn Văn Cường, trưởng phòng giáo dục và đào tạo huyện Mường La, bác bỏ thông tin cô L từng điều trị tâm thần và cho biết.
Trong quá trình giảng dạy, cô giáo này có biểu hiện hoàn toàn bình thường, với học sinh cũng chưa có vấn đề gì xảy ra.
Trước đó, tại Đà Nẵng, vụ thầy giáo túm cổ áo ép học sinh vào tường quát tháo cũng gây xôn xao dư luận bởi hành vi thiếu kiểm soát của giáo viên này.
Cụ thể, chiều ngày 11 tháng 4, Ủy ban nhân dân quận Cẩm Lệ, Đà Nẵng đã có thông tin về vụ cán bộ trường trung học cơ sở Nguyễn Thiện Thuật.
Phường Hòa Xuân, huyện Cẩm Lệ túm cổ áo áp sát mặt nữ sinh quát tháo.
Theo đó, vào ngày 4 tháng 4, thầy giáo tổng phụ trách đội trường trung học cơ sở Nguyễn Thiện Thuật có mời 3 học sinh lớp 6 của trường lên phòng truyền thống để răn đe liên quan đến việc gây gổ đánh nhau trong trường.
Ubnd quận Cẩm Lệ cho hay, đây là những học sinh thường xuyên vi phạm nề nếp kỷ luật của nhà trường nhưng chưa có tiến bộ.
Trong quá trình xử lý, thầy giáo đã thiếu kiểm soát dẫn đến có những hành vi chưa chuẩn mực của nhà giáo, gây ảnh hưởng không tốt đến dư luận.
Sau khi xảy ra sự việc, lãnh đạo nhà trường đã yêu cầu giáo viên viết bản tường trình kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm trước hội đồng sư phạm, quán triệt cho giáo viên về văn hóa ứng xử đối với học sinh.
Đồng thời ra quyết định đình chỉ công việc giáo viên trên để xác minh làm rõ sự việc liên quan đến hành động thiếu chuẩn mực xử lý học sinh vi phạm kể từ ngày 6 tháng 4 năm 2024.
Ban giám hiệu nhà trường cùng giáo viên cũng đã đến gia đình xin nhận lỗi trách nhiệm về hành vi của mình.
Gia đình học sinh đã thống nhất cách giải quyết trên.
Liên quan đến vụ việc, Ủy ban nhân dân quận Cẩm Lệ đã giao công an phường báo cáo cơ quan liên quan cấp trên xác minh nội dung, động cơ đăng tải, sau đó sẽ tiến hành các bước tiếp theo dựa trên kết quả xác minh của cơ quan công an.
Trước đó, sáng ngày 11 tháng 4, các tài khoản mạng xã hội đăng tải clip với tiêu đề "Đà Nẵng chấn động, thầy giáo làm gì đó học sinh tại trường trung học cơ sở Nguyễn Thiện Thuật".
Trong đoạn clip, người đàn ông đứng đối mặt lớn tiếng hỏi hai học sinh nữ liên quan đến vụ ẩu đả.
Người đàn ông đã lớn tiếng quát tháo các nữ học sinh, sau đó túm cổ áo nữ sinh kéo ra xa rồi đẩy ép học sinh vào tường, áp sát mặt vào học sinh rồi lớn tiếng.
Ở một clip khác được đăng tải, người đàn ông có hành động vuốt tóc, tác động nhẹ và chỉ tay vào mặt học sinh với thái độ rất khó chịu, nóng giận và liên tục lớn tiếng với hai em học sinh.
Qua những vụ việc tương tự như trên, hàng loạt hành vi thiếu chuẩn mực với học sinh của một số giáo viên đang khiến dư luận bất bình, cần được nhìn nhận thấu đáo.
Cũng như xử lý nghiêm để làm gương.
Thừa nhận giáo viên có hành vi lệch chuẩn là việc đáng buồn đối với ngành giáo dục.
Ông Vũ Minh Đức, Cục trưởng Cục Nhà giáo và Cán bộ Quản lý Giáo dục, Bộ Giáo dục và Đào tạo khẳng định.
Quan điểm của Bộ Giáo dục và Đào tạo là xem xét và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm các quy định pháp luật, quy định của ngành.
Đồng thời cần tìm hiểu rõ nguyên nhân để nhà giáo cũng rút kinh nghiệm chung.
Ông Đức nhấn mạnh, ngành giáo dục thi hành xử lý kỷ luật những trường hợp giáo viên có hành vi vi phạm, thậm chí là buộc phải ra khỏi ngành.
Những trường hợp vi phạm nghiêm trọng phải chuyển đến cơ quan điều tra để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Không có vùng cấm, bao che hay xử lý xuê xoa cho những hành vi vi phạm với đạo đức nhà giáo.
Với quan điểm nghề giáo là nghề đặc biệt, sản phẩm giáo dục là nhân cách của con người.
Đến nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo luôn chú trọng vấn đề đạo đức của nhà giáo.
Luật giáo dục trước đây và Luật giáo dục năm 2019 đều có quy định điều kiện để trở thành giáo viên.
Đó là phải là người có đạo đức tốt.
Bộ cũng đã ban hành quyết định số 16 năm 2008, quy định về đạo đức giáo viên năm 2008.
Cũng như liên tiếp có các công văn để đôn đốc về thực hiện đạo đức nhà giáo trong các cơ sở giáo dục.
Dẫu vậy, một số ý kiến cho rằng sau 15 năm thực hiện quy định này đã có những thay đổi trong thực tế.
Cần có sự điều chỉnh.
Theo ông Đức, về cơ bản quy định này phù hợp với tình.
cơ bản quy định này phù hợp với tình hình hiện nay sát với thực tiễn hoạt động nghề nghiệp của giáo viên
Tuy nhiên, trong thời gian tới, Bộ Giáo dục và Đào tạo tiếp tục nghiên cứu rà soát.
Điều chỉnh các quy định cho phù hợp với thực tiễn hơn, nhất là trong thời đại bùng nổ thông tin hiện nay.
Nhìn nhận vấn đề này, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Mậu Bành, Chủ tịch Hội Cựu giáo chức Việt Nam.
Cho rằng các quy định đạo đức nhà giáo đến nay đã khá đầy đủ, chặt chẽ.
Vấn đề là trong triển khai tại cơ sở cần được đảm bảo minh bạch trên cơ sở không bao che.
Xử lý nghiêm và kịp thời thông tin cũng như giải quyết vụ việc.
Để không chỉ người trong cuộc mà những người quan tâm đến vụ việc cũng không bức xúc.
Giáo sư Nguyễn Mậu Bành cho biết cần nhìn nhận rõ những nguyên nhân xảy ra vụ việc.
Chẳng hạn một số giáo viên chưa nghiêm túc thực hiện đúng quy định của Bộ về đạo đức nhà giáo.
Kỹ năng ứng xử tình huống sư phạm, kỹ năng kiềm chế cảm xúc của các thầy, cô còn hạn chế.
Từ đó có giải pháp tập huấn bồi dưỡng để giúp thầy cô vượt qua những khó khăn trong giảng dạy.
Cũng như có sự chia sẻ kịp thời từ phía nhà trường, ban giám hiệu, đồng nghiệp, phụ huynh.
Để giáo viên làm tròn vai trong bối cảnh giáo dục hiện nay có nhiều thách thức.
Cục trưởng Cục Nhà giáo và Cán bộ Quản lý Giáo dục Vũ Minh Đức cho biết.
Luật Nhà giáo được đưa vào chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2024.
Trình Quốc hội xem xét cho ý kiến tại kỳ họp thứ.
Trong thiết kế chung của luật nhà giáo có điều khoản quy định quyền và nghĩa vụ nhà giáo.
Quy định tiêu chuẩn tiêu chí trở thành nhà giáo, trong đó có quy định cụ thể hơn về đạo đức nghề nghiệp của nhà giáo.
Luật sẽ có những quy định về một số người không được tuyển dụng làm nhà giáo.
Nếu đã từng có hành vi vi phạm như có hành vi bạo lực, cố ý gây thương tích cho người khác.
Hành vi xâm hại tình dục, ngược đãi cha mẹ, kể cả tại thời điểm tuyển dụng người này đã được xóa án tích.
Điều này nhằm tránh nguy cơ có thể phát sinh hành vi lệch chuẩn.
Đồng thời, luật nhà giáo dự kiến có nội dung bảo vệ nhà giáo khi sử dụng các biện pháp giáo dục tích cực.
Để đảm bảo kỷ luật, kỷ cương trong nhà trường. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi. Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi cập nhật và gửi tới quý vị trong những video tiếp theo. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.